Tại Hà Nội, Ban chấp hành Đảng bộ khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị lần thứ 17 mở rộng.
Hội nghị đã đánh giá tình hình công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đánh giá 3 năm thực hiện nghị quyết Đảng bộ khối về đổi mới phương thức.
Nâng cao chất lượng học tập, quán triệt nghị quyết của Đảng trong Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Cho ý kiến vào dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội mười hai.
Trong Đảng bộ khối các cơ quan trung ương, những tháng còn lại trong năm.
Đảng ủy khối và các cấp ủy trực thuộc tăng cường phối hợp công tác với đảng đoàn.
Ban cán sự Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương thực hiện tốt ba nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó chú trọng siết chặt kỷ luật, kỷ cương, phối hợp thực hiện công tác giám sát.
Kiểm soát quyền lực để phòng chống tham nhũng, tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác chuẩn bị đại hội Đảng bộ các cấp trong Đảng bộ khối.